Vài năm gần đây, tỉnh Bắc Giang luôn trở thành một điểm đến thu hút nhiều nhà đầu tư, nhất là nhà đầu tư nước ngoài.
Kết quả thu hút đầu tư trong năm nay tiếp tục tăng cao và có thể đạt được mốc 1 tỷ đô la Mỹ.
Điều này đã minh chứng cho những nỗ lực của địa phương trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Chưa bằng lòng với kết quả hiện có, tỉnh Bắc Giang đang theo đuổi mục tiêu nằm trong từ 25 đến 20 tỉnh thành đứng đầu cả nước.
Về năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI vào năm hai nghìn hai mươi.
Đây là mục tiêu khó khăn nhưng là quyết tâm của cấp ủy, chính quyền và cả hệ thống chính trị.
Rất nhiều biện pháp nhằm cụ thể quyết tâm ấy được triển khai thực hiện trong năm nay.
Trước hết thì để giải quyết vấn đề đất đai thì Bắc Giang là hướng các doanh nghiệp đầu tư vào các khu và cụm công nghiệp.
Tức ở những khu cụm công nghiệp như vậy thì đất đã thực hiện cái giải phóng xong mặt bằng.
Như vậy sẽ đỡ rất nhiều cho doanh nghiệp về mặt tiếp cận với đất đai.
Thứ hai là chúng tôi nâng cao cái trách nhiệm của các doanh nghiệp, của các sở ban ngành.
Đối với lại các cái chủ đầu tư.
Thí dụ như giải quyết thủ tục hành chính sẽ được nhanh gọn hơn.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Bắc Giang, để cải thiện môi trường đầu tư.
Chỉ số năng lực cạnh tranh, đơn vị này sẽ phải nâng điểm số, nâng hạng.
Của 33 trên 128 chỉ số thành phần năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Đã có một kế hoạch riêng được ban hành, trong đó xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Khi mà xây dựng kế hoạch này.
Thì chúng tôi yêu cầu các phòng của sở phải thay đổi cái tư duy trong việc xây dựng cái kế hoạch cụ thể.
Thứ nhất là phải đề ra những sáng kiến mới, những cách làm mới so với cả những năm trước đây.
Cái thứ hai là thay đổi cái tư duy, cái việc mà trước đây chỉ thực hiện những nhiệm vụ của sở.
Thì nay ngoài thực hiện những chức năng nhiệm vụ cụ thể của sở.
Thì phải có.
Nhiệm là tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh đôn đốc và yêu cầu các sở ngành khác cùng với cả sở.
Để thực hiện nâng hạng những cái chỉ tiêu thành phần đó.
Nhà đầu tư đến đây thì chúng tôi có thể hướng dẫn nhà đầu tư đi tìm địa điểm miễn phí.
Rồi thì hai là hướng dẫn họ xây dựng các dự án đầu tư kinh doanh.
Rồi hướng dẫn họ những cái thủ tục, những cái chính sách mà của Bắc Giang áp dụng đối với nhà đầu tư.
Thì trên cơ sở đó thì.
Tạo điều kiện thuận lợi cho nhà đầu tư. Tỉnh Bắc Giang luôn xác định cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tăng cường thu hút đầu tư, chủ động tháo gỡ khó khăn phát triển sản xuất.
Là một trong những nhiệm vụ giải pháp quan trọng để thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội hàng năm.
Điều này hoàn toàn phù hợp với định hướng phát triển cũng như điều kiện thực tế hiện nay của địa phương.
Tuy nhiên, nhiệm vụ này luôn đòi hỏi phải duy trì thường xuyên, liên tục và gần như không có điểm dừng.